Trong những ngày tháng 3, tuổi trẻ Thành phố Hồ Chí Minh đã hăng hái ra quân chương trình.
Tiếp sức người lao động năm 2018, qua đó hỗ trợ nhiều lao động lựa chọn được việc làm phù hợp và ổn định.
Năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng 17 tỉnh thành phía Nam, gần 100 đơn vị tuyển dụng đồng hành.
Đã tạo cơ hội cho người lao động tìm được việc làm phù hợp và doanh nghiệp cũng tuyển dụng hiệu quả hơn.
Tại bến xe miền Đông, qua đội hình thanh niên tình nguyện tư vấn.
Chia sẻ kinh nghiệm quy trình hoàn thiện hồ sơ, bạn Khánh Linh đến từ Bình Phước đã tìm được công việc phù hợp cho mình.
Em thấy việc này rất có ích và nó mang lại cho em nhiều cái cơ hội.
Đang muốn tìm cho mình một công việc để có thể hỗ trợ cho việc học.
Đồng hành cùng chương trình, những bạn thanh niên, sinh viên, người lao động trẻ được nhóm thanh niên tình nguyện tư vấn miễn phí.
An toàn và đặc biệt người lao động tránh được tình trạng cò mồi môi giới lao động.
Việc làm qua trung tâm việc làm thanh niên.
Đảm bảo an toàn chất lượng mà không phải qua các cò hay là đóng các khoản phí khác.
Em rất cảm thấy rất hài lòng vì công việc các anh chị đưa đến rất là tận tình và hỗ trợ hết mình.
Tháng 3 là tháng thanh niên nên là bên em sẽ có những lực lượng tình nguyện viên đến trực tiếp các cấp bến xe và tiếp cận người lao động luôn để.
Tại vì cũng bây giờ cò lao động nhiều, bên em thì hỗ trợ là không lấy phí người lao động.
Những đội hình tiếp sức người lao động.
Đang hỗ trợ hàng chục ngàn sinh viên, thanh niên, lao động trẻ kết nối với nhiều doanh nghiệp, đơn vị tuyển dụng để tìm được công việc phù hợp.
Đây cũng là hoạt động nổi bật trong tháng thanh niên 2018 và hướng đến kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2018.